Số liệu ca F0 qua xét nghiệm bằng test nhanh từ ngày 20 tháng 8. Liên quan đến việc thành phố Hồ Chí Minh có văn bản gửi Bộ Y tế ngày 27 tháng 9.
Về việc cấp mã số cho người có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Ngày 3 tháng 4 năm 2020, Bộ Y tế ban hành công văn số 1850 BIT DP.
Hướng dẫn việc thông báo ca bệnh covid mười chín trên hệ thống mã số ca bệnh quốc gia về dịch covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8 năm 2021, Bộ phận thường trực đặc biệt về phòng chống COVID-19 của Bộ Y tế tại tp hcm.
Đã có văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Trong đó nêu rõ, kết quả test nhanh dương tính được ghi nhận là F0.
Đối với những trường hợp được chỉ định cách ly tại nhà và chỉ thực hiện xét nghiệm rt pcr khẳng định.
Đối với trường hợp đưa đến các khu cách ly y tế tập trung.
Số ca dương tính hàng ngày được thống kê, bao gồm cả số ca test nhanh dương tính.
Như vậy, việc báo cáo ca bệnh COVID-19 là do Sở Y tế tp hcm.
Có trách nhiệm chủ động tổ chức thực hiện.
Thông qua hệ thống cấp mã số ca bệnh tự động đã được Bộ Y tế hướng dẫn.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, cũng về nội dung này, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Tp hcm.
Làm rõ và cung cấp số liệu cụ thể về tổng số kết quả test nhanh dương tính.
Số trường hợp F được cách ly tại nhà và số trường hợp được khẳng định bằng xét nghiệm rt pcr.
Trước khi vào cơ sở y tế điều trị hoặc khu cách ly tập trung.
Được biết, từ khi dịch bệnh xảy ra đến nay, Sở Y tế tp hcm chưa có báo cáo ca bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính qua hệ thống cấp mã số ca bệnh tự động.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch tại vùng đỏ ở Bình Dương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm, làm việc và kiểm tra về tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Tại đây, Phó Thủ tướng phê bình lực lượng y tế không hướng dẫn kỹ cho người dân tự lấy mẫu test nhanh.
Gây lãng phí về vật tư y tế.
Theo Phó Thủ tướng, khi cơ quan y tế đã cho người dân tự lấy mẫu xét nghiệm.
Thì không cần yêu cầu đeo bao tay lúc lấy mẫu, việc này gây lãng phí vật tư y tế, kinh phí.
Theo phân tích của Phó Thủ tướng, nếu một gia đình có 3 người và quy trình test 3 ngày trên một lần.
Thì mỗi người một tháng phải test nhanh 10 lần.
Như vậy, mỗi tháng phải lấy mẫu xét nghiệm 30 lần, mất ít nhất 6 triệu đồng để test cho một gia đình.
Nhận định về việc lấy mẫu tại vùng đỏ, ông Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng.
Việc lấy mẫu cho các F đã khỏi bệnh là lãng phí, vì các F đã khỏi bệnh thì trong cơ thể họ có kháng thể.
Kháng thể đó sẽ tồn tại ít nhất 6 tháng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đề nghị tỉnh Bình Dương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 mũi 2 cho người dân.
Sớm tăng độ bao phủ miễn dịch trong cộng đồng, đưa tỉnh trở lại trạng thái bình thường mới sau ngày 30 tháng 9 như kế hoạch đề ra.
Tính đến thời điểm này, Bình Dương đã có hơn 200 ca mắc COVID-19, trong đó có hơn một nửa bệnh nhân đã khỏi bệnh, được xuất viện về nhà.
Tỉnh có 6 huyện thị thành phố công bố vùng xanh, trở lại trạng thái bình thường mới.
Tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp sẽ được chuyển vào tài khoản cá nhân người lao động đăng ký với doanh nghiệp.
Nếu đang nghỉ làm, người dân đăng ký nhận hỗ trợ ở địa phương.
Ông Lê Hùng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam, thông tin về gói hỗ trợ 38.000 tỷ đồng.
Trích từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp vừa được chính phủ ban hành.
Theo nghị quyết, mức hỗ trợ giao động từ 1,8 đến 3,3 triệu đồng, phụ thuộc vào thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp của người lao động.
Cụ thể, 38.000 đơn vị sử dụng lao động được giảm đóng từ 1% xuống 0% vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp trong thời gian 12 tháng.
Từ mùng 1 tháng 10 năm 2021 đến 30 tháng 9 năm 2022 sẽ không phát sinh thủ tục hành chính.
Cơ quan bảo hiểm xã hội căn cứ vào dữ liệu trên phần mềm quản lý thu bảo hiểm của đơn vị sử dụng lao động.
Hàng tháng sẽ in ra bản đối chiếu thanh toán số phải thu nộp.
Trên bản thanh toán đó, bảo hiểm xã hội sẽ loại trừ khoản đóng 1% vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp của doanh nghiệp.
Đối với gần 13 triệu người lao động thụ hưởng chính sách từ 30.000 tỷ còn lại.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ dựa trên nền tảng dữ liệu công nghệ thông tin hiện có.
Để xác định người hưởng gói hỗ trợ bằng mã số định danh tham gia bảo hiểm thất nghiệp, đồng thời xác định thời gian tham gia.
Về hình thức chi trả, ông Sơn cho biết đối với người đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại doanh nghiệp.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ chi trả qua tài khoản ngân hàng cá nhân của người lao động.
Theo đó, người dân đang làm việc tại doanh nghiệp chỉ cần phối hợp để cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng cá nhân của mình.
Để doanh nghiệp bổ sung vào danh sách gửi cơ quan bảo hiểm xã hội.
Với những thông tin cá nhân như số chứng minh nhân dân, căn cước công dân và thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ in sẵn để doanh nghiệp và người lao động đối soát.
Ông Sơn cho biết, về phía Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã sẵn sàng hệ thống dữ liệu cùng nguồn kinh phí để triển khai.
Nhưng có khó khăn nhất định là khoảng 2,5 triệu lao động đang bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp đã tản mạn với các địa phương.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, gần 15 triệu người đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Trừ đi khoảng 2 triệu người làm việc trong cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị xã hội không được quy định nhận hỗ trợ.
Gần 13 triệu lao động và 38.000 đơn vị sử dụng lao động được thụ hưởng chính sách hỗ trợ lần này.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết sẽ tổ chức chạy tàu khách trở lại từ ngày 1 tháng 10 tới.
Đơn vị cũng đã dự kiến hai phương án tổ chức chạy tàu khách từ ngày 1 tháng 10 tới đối với tàu thống nhất và tàu khu đoạn trên các tuyến.
Đối với tàu Thống Nhất chạy tuyến Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến trong tháng 10 năm 2021, tổ chức chạy lại 3 đôi tàu.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 10, tổ chức chạy tàu SE7 và SE8.
Từ ngày 7 tháng 10, tổ chức chạy tàu SE3 và SE4.
Và từ ngày 14 tháng 10, tổ chức chạy tàu SE5 và SE6.
Phương án 2, dự kiến từ ngày 1 tháng 10, tổ chức chạy tàu khách SE7 và SE8.
Từ ngày 14 tháng 10, tổ chức chạy tàu SE3.

Từ ngày 21 tháng 10, tổ chức chạy tàu SE5 và SE6.
Đối với tàu khu đoạn trên các tuyến.
Phương án 1, dự kiến trên tuyến Hà Nội - Hải Phòng.
Từ ngày 1 tháng 10, tổ chức chạy thường xuyên tàu LP5 và LP6.
Từ ngày 8 tháng 10, tổ chức chạy tàu LP3 và LP8.
Chạy thêm đôi tàu LP7, HP2 vào các ngày thứ 6, thứ 7.
Chủ nhật hàng tuần.
Phương án 2, dự kiến tuyến Hà Nội - Hải Phòng.
Từ ngày 8 tháng 10, tổ chức chạy thường xuyên tàu LP5 và LP6.
Từ ngày 15 tháng 10, tổ chức chạy thêm tàu LP3 và LP8.
Từ ngày 15 tháng 10, chạy thêm đôi tàu LP7 và HP2 vào các ngày thứ 6, thứ 7.
Chủ nhật hàng tuần.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ thực hiện nghiêm các hướng.
Dẫn, quy định cụ thể của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải về điều kiện nhận chuyên chở hành khách.
Về nhân lực phục vụ trên tàu, dưới ga, phương tiện.
Ủy ban nhân dân phường 5 quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tháo dỡ một số rào chắn.
Tại các tuyến đường, hẻm trên địa bàn phường.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 5 quận Phú Nhuận đã trực tiếp cùng lực lượng dân quân tự vệ của phường.
Tiến hành tháo dỡ hàng rào cứng, giăng dây trong các con hẻm 38, 98 của đường Thích Quảng Đức.
20/38 Thích Quảng Đức, hẻm 56, 64, 72 Phan Đăng Lưu và 32 Nguyễn Văn Đậu.
Ông Trần Huy Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 5 cho biết, đợt tháo dỡ chốt chặn hàng rào này.
Tập trung ở các vùng xanh, cận xanh và vùng vàng trên địa bàn.
Việc dẹp các hàng rào chắn, dây giăng tại những khu vực trên nhằm giúp người dân hòa nhịp lại với cuộc sống bình thường mới.
Riêng vùng đỏ và cam vẫn được giữ lại các rào chắn.
Phường 5 có tổng cộng 40 rào chắn, chốt chặn.
Trong đó có 4 chốt, gồm một của quận ở 36 Phan Đăng Lưu và 3 chốt của phường được đặt ở các điểm nóng.
Nhằm kiểm soát và tuyên truyền cho người dân thực hiện nghiêm chỉ thị.
Trước đó trong ngày 26 tháng 9, phường tháo dỡ các rào chắn trên đường Lam Sơn.
Đây là tuyến liên phường, việc tháo rỡ nhằm tạo điều kiện đi lại cho người dân.
Các hẻm còn lại sẽ được dỡ bỏ và điều tiết dần, phù hợp với tình hình thực tế địa phương. Ông Trần Huy Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 5 chia sẻ. Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật. Đà Nẵng sẽ tạo điều kiện cho hàng hóa lưu thông và sớm trở lại bình thường mới. Đà Nẵng cũng dự kiến áp dụng biện pháp phòng.
ông trần huy phong chủ tịch ubnd phường nam chia sẻ
Ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng khẳng định đã kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Thành phố cũng đã có các chủ trương về việc mở lại các hoạt động về đời sống an sinh cho người dân.
Cũng như các hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, hướng tới trở lại cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, việc mở lại ở thời điểm nào, mức độ ra sao?
Hiện nay chúng tôi đang chờ hướng dẫn chính thức của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Về việc hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả.
Để đạt được mục tiêu này, cần sự nỗ lực rất lớn của thành phố, của người dân và doanh nghiệp.
Trong đó, đề cao trách nhiệm tự chấp hành, sự đồng lòng chung sức của người dân và các doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng, chống dịch, ông Nguyễn Văn Quảng cho biết.
Ngày 28 tháng 9, mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip người dân ở huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tập trung tại cổng trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Long Hải.
Ông Lê Ngọc Linh, Bí thư huyện ủy Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Sau khi nắm bắt thông tin người dân phản ánh, chính quyền địa phương đã vào cuộc giải quyết.
Theo nội dung clip, nhiều người dân bức xúc khi hơn 2 tháng giãn cách xã hội mà không nhận được tiền hỗ trợ COVID-19.
Liên quan đến sự việc trên, ông Ngô Thanh Phúc, bí thư thị trấn Long Hải, huyện Long Điền cho biết.
Nguyên nhân người dân tập trung trước cổng trụ sở để phản ánh chưa nhận được tiền hỗ trợ covid mười chín.
Theo ông Phúc, sau khi tiếp nhận phản ánh của người dân, chính quyền địa phương đã hướng dẫn, giải thích cho người dân trở về nhà nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 đã phê chuẩn quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7.
Đối với Hồ Hữu Nhân, 41 tuổi, ngụ Tiền Giang về tội chống người thi hành công vụ theo điều 330 Bộ luật hình sự.
Trước đó, vụ việc xảy ra tại một siêu thị ở phường Tân Phong, quận 7.
Tại đây, ông Nhân trình bày muốn mua hàng hóa trực tiếp, nhân viên và quản lý tiếp tục giải thích không bán trực tiếp mà chỉ hướng dẫn đặt hàng online.
Nghe vậy, ông Nhân bực tức cự cãi, đưa thẻ công vụ cho ông Dũng xem và nói rằng ông Nhân đi mua hàng cho ban chỉ đạo.
Qua điều tra, Công an quận 7 khẳng định ông Nhân không phải là thành viên Ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 quận 7.
Cũng không phải là thành viên ban chỉ đạo của bất cứ tổ chức nào về phòng chống COVID-19.
Bản tin tuần cảnh Covid sáng 29 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.